Thủ tướng đã yêu cầu các bộ và các địa phương chủ động nghiên cứu mô hình kinh tế ban đêm để góp phần thúc đẩy phát triển nền kinh tế du lịch.
Vậy du lịch ban đêm đang có diện mạo như thế nào và cần làm gì để thúc đẩy sự phát triển của loại hình du lịch này?
Mời quý vị và các bạn sẽ cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Thủ đô Hà Nội, thành phố Đà Nẵng hay thành phố Hồ Chí Minh là những thành phố có điều kiện thuận lợi để phát triển du lịch.
Thế nhưng đó chỉ là ban ngày, còn khi màn đêm buông xuống thì du khách lại có rất ít sự lựa chọn cho những điểm vui chơi giải trí.
Đây cũng là thực trạng chung của du lịch Việt Nam hiện nay.
Nhưng ở Việt Nam ta nói chung và Hà Nội nói riêng ấy, thì những cái hoạt động mà hỗ trợ phục vụ du khách ở buổi tối nó vẫn còn khá là đơn điệu. Nếu như trước đây ấy, dành cho khách quốc tế đến Việt Nam, chúng ta hay có câu là ăn tối rối nước, tức là chỉ ăn tối xong đi xem rối nước là về và không có thêm một cái gì nữa.
Nếu có thì đó là sự tự phát của một số nhóm du khách đi một số quán bar, một số cái nhà hàng ở khu vực Hà Nội thôi.
Nhưng mà chúng ta cũng không tách biệt rõ ràng cái việc này là phục vụ du khách và có những hoạt động để hỗ trợ những du khách tham gia những cái hoạt động về đêm.
Rõ ràng kinh tế ban đêm mới chỉ hình thành tại Việt Nam và đang là mảnh đất vô cùng màu mỡ.
Cùng những cơ hội thì cũng có không ít những thách thức.
Vì thế cần phải có một bản kế hoạch, một hệ thống giải pháp mang tính tổng thể để khai thác tối đa hiệu quả cũng như phát triển du lịch một cách bền vững.
Muốn để triển khai cái du lịch ban đêm một cách có chất lượng tốt như các nước bên cạnh người ta đã làm.
Thì chúng ta phải có một cái kế hoạch đồng bộ của các cái ngành chức năng.
Và làm như thế thì mục tiêu đầu tiên là chúng ta bảo vệ được cảnh quan môi trường.
Chúng ta bảo vệ được.
Sự bình yên cho xã hội, đúng không? Bình yên về chính trị, về luật.
Thì cũng đề nghị Quốc hội cũng nên nghiên cứu để có một cái bổ sung cho một cái dự luật về du lịch và về cái lao động.
Giờ giấc lao động, đặc biệt là ở các cái khu vực mà trung tâm du lịch của cả nước ta.
Cho nên đầu tiên chúng ta phải công tác quy hoạch các khu vực nào.
Khu du lịch và những khu vực nào thì được làm cái gì, làm đến đâu.
Những người dân ở khu vực đó.
Thì đã được hiện những cái quyền như thế nào.
Và du khách đến khu vực đó thì phải có những trách nhiệm.
Tuân thủ những quy định ra sao.
Thì chúng ta phải chuẩn hóa được các cái quy định là như vậy.
Cái thứ hai là công tác định hướng của nhà nước.
Thì rõ ràng là các cơ quan nghiên cứu du lịch.
Có thể mời thêm các chuyên gia du lịch nữa.
Chúng ta có một nhìn tổng thể.
Việc tận dụng được kinh tế ban đêm sẽ thúc đẩy phát triển du lịch.
Nâng cao vị thế du lịch Việt Nam trên trường quốc tế.
Đưa du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Theo đúng tinh thần nghị quyết số 08 nqtu của Bộ Chính trị.